Thưa quý vị, tại Sơn La, lực lượng chức năng liên tiếp bắt các vụ vận chuyển trái phép chất ma túy vừa bị phát hiện và bắt giữ.
Tại bản Phát, xã Lòng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, đối tượng Tráng A Phái bị bắt giữ cùng tang vật là 30.000 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng khai mua số ma túy trên của một người đàn ông ở bên kia biên giới nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào về để bán kiếm lời.
Trong khi đó thì tại bản Thống Nhất, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, hai đối tượng Phạm Văn Hữu và Sồng A Cho cũng đã bị phát hiện khi đang vận chuyển 4 bánh heroin, 12.000 viên ma túy tổng hợp đi tiêu thụ.
Tại cơ quan công an, Hữu và Cho khai nhận hai đối tượng liên kết móc nối với nhau mua số ma túy trên từ bên kia biên giới với giá gần 130 triệu đồng về để bán kiếm lời.
Đang trong quá trình giao dịch mua bán thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.